Ngày 3 tháng 5, Công an huyện Cam Lộ, Quảng Trị đang tạm giữ Trần Văn Tuân, 51 tuổi, ở phường Hương Hồ.
Thành phố Huế, Thừa Thiên Huế, Huế, nghi phạm chính trong vụ đâm phó chánh tòa nhân dân huyện Cam Lộ.
Nguyễn Văn Quý tại phòng làm việc.
Dư luận đặt câu hỏi tại sao Trần Văn Tuân có thể đâm trọng thương ông Nguyễn Văn Quý?
Dù trước đó đã bị tuyên án 3 năm tù giam.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, khoảng 15 h ngày 2 tháng 5.
Công an huyện Cam Lộ nhận được tin báo của ông Quý bị đâm trọng thương nên tiếp cận hiện trường để điều tra xử lý.
Một số vật dụng trong phòng làm việc của ông Quý đã bị ngã đổ, nhiều vết máu xuất hiện ở dưới sàn nhà, bàn làm việc.
Ông Quý được chuyển cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị với vết thương ở vùng bụng, hông, bả vai, phải phẫu thuật, nay đã qua cơn nguy kịch.
Theo tìm hiểu của phóng viên, ông Tuân là bị cáo trong một phiên tòa do ông Quý làm chủ tọa.
Theo nội dung bản án số 34 gạch chéo 2023 gạch chéo HS gạch ngang ST ngày 19 tháng 12 năm 2023, bị cáo Trần Văn Tuân, sinh năm 1973, trú tại Hương Hồ, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, gây tai nạn giao thông, tông chết người rồi chạy trốn.
Cụ thể vào sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023, Trần Văn Tuân điều khiển xe ô tô tải biển số 75H 01355 kéo theo rơ móc chạy từ hướng cầu Đuồi ra quốc lộ.
Khi đến km 9 + 567 quốc lộ 9, tuyến tránh Bắc Đông Hà qua khu phố 4, thị trấn Cam Lộ, Quảng Trị thì va chạm với xe mô tô biển số 74S2 02XX chạy cùng chiều.
Vụ tai nạn khiến bà NTL, xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ thiệt mạng tại chỗ.
Sau khi gây tai nạn, Tuân không dừng ô tô mà chạy ra khỏi hiện trường.
Phát hiện sự việc, người dân đuổi theo đến km 13 200 quốc lộ 9 theo hướng cửa khẩu Lao Bảo, huyện Hướng Hóa thì ô tô của Tuân mới dừng lại.
Phiên tòa sơ thẩm hồi tháng 12 năm 2023, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Tuân mức án 3 năm tù giam về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Sau đó Tuân kháng cáo nhưng tại phiên phúc thẩm ngày 26 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Trị tuyên y án.
Vì Sa Tuân bị tòa phúc thẩm tuyên y án tù giam từ ngày 26 tháng 3, nhưng đến ngày 2 tháng 5 lại là nghi phạm gây án trong vụ đâm phó chánh tòa nhân dân huyện Cam Lộ tại phòng làm việc.
Về vấn đề này, lãnh đạo Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Trị cho biết.
Về nguyên tắc, khi án phúc thẩm tuyên xong thì có hiệu lực ngay, hội đồng xét xử sẽ ra quyết định để tạm giữ đối với bị cáo tại tòa thực hiện thi hành án.
Tuy nhiên, với một số trường hợp có hoàn cảnh gia đình đặc biệt khó khăn thì chưa bắt mà chờ có bản án, quyết định thi hành án thì mới thi hành.
Bị cáo Tuân có hoàn cảnh khó khăn, ly hôn vợ, nuôi hai con nhỏ, vì lý do nhân đạo, hội đồng xét xử phúc thẩm cho bị cáo tự nguyện thực hiện thi hành án.
Tuy nhiên, đang trong khoảng thời gian bị cáo tự nguyện thi hành án thì xảy ra sự việc kể trên.
Lãnh đạo Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Trị cho biết, theo hồ sơ vụ án và quá trình xét xử, bị cáo Tuân gây tai nạn làm chết một người.
Gây tai nạn xong, Tuân lấy xe bỏ chạy đến khi người dân đuổi theo khá dài mới chịu dừng lại. Hành vi này có khung hình phạt từ 3 năm đến 10 năm tù.
Tòa án nhân dân cấp sơ thẩm và phúc thẩm tuyên án 3 năm tù với bị cáo Tuân là ở mức thấp nhất của khung hình phạt và đúng với quy định của pháp luật.
Bị cáo Trần Văn Tuân được Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ xét xử sơ thẩm vào ngày 19 tháng 12 năm 2023 và chủ tọa phiên tòa là ông Nguyễn Văn Quý, Phó Chánh Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ.
Tại phiên xét xử sơ thẩm, Tuân bị tuyên phạt 3 năm tù giam.
Không đồng ý với phiên tòa sơ thẩm, Tuân đã kháng cáo.
Ngày 26 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Trị xét xử phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo của Tuân, giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Sau đó Tòa nhân dân huyện Cam Lộ ủy thác cho Tòa nhân dân tp Huế thi hành án với Tuân.
Bức xúc với mong muốn được hưởng án treo nhưng bản án vẫn được giữ nguyên nên ngày 2 tháng 5, Tuân đi từ Huế ra tòa án nhân dân huyện Cam Lộ xin vào gặp ông Nguyễn Văn Quý.
Tại đây, Tuân đã đâm ông Quý trọng thương.
Ông Quý hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị với nhiều vết thương ở vùng bụng, hông, bả vai.
Sau khi được phẫu thuật, sức khỏe của ông Quý đã ổn định.
Trao đổi nhanh với phóng viên, thẩm phán Lê Hồng Quang, Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Trị cho hay.
Sự kiện này cảnh báo chúng tôi về an ninh tại phiên tòa, tại trụ sở tòa án.
Bảo đảm an ninh, an toàn cho thẩm phán, cho cán bộ tòa án là vấn đề lớn hiện nay, cần được quan tâm hơn nữa.
Ban đầu kiểm tra trong hành lý của đối tượng đâm ông Nguyễn Văn Quý, Phó Chánh Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị mang theo.
Cơ quan chức năng thấy có một số loại thuốc tây, vật dụng cá nhân và một cuốn hộ chiếu.
Dưới góc độ pháp lý, trao đổi phóng viên, luật sư Nguyễn Ngọc Hùng, trưởng văn phòng luật kết nối, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Trong vụ việc này, có thể hành vi của đối tượng rất côn đồ, manh động, thể hiện ý thức coi thường pháp luật.
Cơ quan điều tra sẽ tiếp tục làm rõ thân nhân lý lịch của đối tượng, làm rõ nguyên nhân động cơ của sự việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo đó, hành vi tấn công, đâm trọng thương phó chánh tòa án nhân dân huyện Cam Lộ là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Đối tượng thực hiện hành vi có thể bị xử lý hình sự về tội giết người đối với trường hợp phạm tội chưa đạt theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017, mức phạt cao nhất của tội danh này lên tới 20 năm tù, tù trung thân hoặc tử hình.
Mức phạt sẽ còn căn cứ vào thân nhân của đối tượng và các tình tiết khác của vụ án.
Đây là vụ đáng báo động, đòi hỏi cần phải sự tăng cường công tác an ninh, đảm bảo tại các cơ quan nhà nước.
Còn có các biện pháp để kiểm soát ra vào nghiêm ngặt.
Để tránh những sự việc đáng tiếc như trên có thể xảy ra.
Với cụm từ khóa gây dối tại phiên tòa, hành hung thẩm phán, bảo vệ thẩm phán.
Phương tiện tìm kiếm cho ra hàng loạt những bài báo dựng lên bức tranh sinh động một cách buôn long về thực trạng này.
Đó là những bài như tấn công chủ tọa gây náo loạn tòa án, tấn công thẩm phán đánh gãy tay nguyên đơn.
Hàng chục đối tượng tấn công thẩm phán ngay tại phiên tòa, khi thẩm phán bị khủng bố và tấn công.
Khi thẩm phán tuyên án xong phải hứng mũ bảo hiểm, rồi khởi tố người nhắn tin đe dọa thẩm phán, đặt min vào nhà thẩm phán.
Mới đây là sự việc nghi phạm Trần Văn Tuân có thể ngang nhiên đâm trọng thương ông Nguyễn Văn Quý.
Phó tránh tòa án nhân dân huyện Cam Lộ ngay tại phòng làm việc, dù trước đó đã bị tuyên án 3 năm tù.
Cần đặt lên hồi chuông cảnh báo về vấn đề bảo vệ thẩm phán tại phiên tòa, giữ gìn sự tôn nghiêm của tòa án.
Và bảo vệ thẩm phán sau phiên tòa một cách thiết thực nhằm đảm bảo an toàn thân thể, tính mạng cho thẩm phán và thân nhân của họ.
Để họ an tâm nuôi dưỡng phẩm chất của một người thẩm phán, cam đảm thực thi nhiệm vụ của mình.
Về bảo vệ phiên tòa hiện nay, tuy có lực lượng cảnh sát hỗ trợ tư pháp, nhưng không có đủ lực lượng để phiên tòa nào cũng có cảnh sát.
Do đó, mỗi đơn vị tòa án nên chủ động có việc bảo vệ tòa án.
Ở tòa án tỉnh Quảng Nam có lực lượng xung kích, thành phần chính là các thanh niên của cơ quan.
Mỗi khi cần thiết, lực lượng này sẽ kịp thời có mặt để can thiệp. Mô hình này thực tế cho thấy rất hiệu quả.
Tuy nhiên, tòa án cấp huyện thì khó thực hiện phương án này vì có nhiều đơn vị đa số là phụ nữ, số lượng cũng chỉ có trung bình là 10 người.
Trong giờ làm việc, có người phải thực hiện những nhiệm vụ ngoài trụ sở nên rất khó tập trung và huy động khi có sự cố.
Hơn nữa, một tranh án cấp tỉnh trao đổi với chúng tôi cho rằng, khi gây dối tại tòa, đối tượng nhắm vào thẩm.
Phán, thư ký. Trong trường hợp này, lấy người của tòa án ra để giải quyết thì chẳng khác nào cho thêm dầu vào lửa.
Đương sự càng có nhiều cớ để chửi bới, tháo mạ, hành hung, do đó phải có lực lượng khác để bảo vệ trật tự phiên tòa.
Thực tế công tác bảo vệ phiên tòa hiện nay, lực lượng bảo vệ chưa chuyên nghiệp, rất thụ động trong việc có đương sự và người tham gia phiên tòa là mất trật tự.
Do đó cần phải có lực lượng chuyên nghiệp, hiểu biết về tố tụng cũng như quyền và nghĩa vụ của những người tiến hành và tham gia phiên tòa để ứng phó hợp lý đúng luật.
Cơ chế bảo vệ tòa cũng chưa rõ ràng, nhiều trường hợp gây dối trong khuôn viên tòa án, cũng có trường hợp gây dối ngoài khuôn viên, phía trước và xung quanh trụ sở tòa án.
Nhưng lực lượng cảnh sát nhiều lúc cho rằng họ chỉ đảm nhiệm bảo vệ phiên tòa, còn ngoài phiên tòa họ không có trách nhiệm.
Một yếu tố quan trọng khác là sự nhạy cảm, kinh nghiệm xử lý, điều hành phiên tòa của thẩm phán. Nếu thấy có nguy cơ căng thẳng, bùng phát khó kiểm soát thì nên tạm hoãn phiên tòa.
Ở giai đoạn chuẩn bị xét xử, thẩm phán cũng cần phải dự liệu trước các tình huống để có thể có sự chuẩn bị chú đáo.
Các thẩm phán, cán bộ tòa án cũng cần phải cẩn thận, tuân thủ đầy đủ theo quy định của pháp luật cũng như quy tắc ứng xử, chuẩn mực đạo đức để tạo niềm tin và tôn trọng từ các đơn sự cũng như người dân tham gia phiên tòa.
Nếu các thẩm phán thực sự gương mẫu chấp hành hiến pháp và pháp luật, là những tấm gương về phong tụng, thủ pháp, trí công vô tư, liêm chính, độc lập, khách quan, công bằng, tận tụy và tuân thủ đúng theo pháp luật khi thi hành nhiệm vụ, công vụ.
Xử sự có bản lĩnh, đúng mực, khoan dung, nhân ái, lịch thiệp và thận trọng khi thực hiện các nhiệm vụ cũng như trong đời sống cá nhân, thì chắc chắn những phản ứng quá khích, tiêu cực đối với thẩm phán, với cán bộ tòa sẽ được giảm thiểu. Đó chính là cách để tự vệ.
Hiện nay, việc bố trí xử án theo mô hình mới tại quy định thông tư 01/2017 của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đã phát huy tác dụng.
Theo quy định, trong phòng xử án, trừ phòng xử án và giải quyết các vụ thuộc thẩm phán tòa án nhân dân gia đình và người chưa thành niên, hội đồng xét xử ngồi ở bục cao nhất.
Bục thứ hai là vị trí của những người tiến hành tố tụng khác, người tham gia tố tụng và những người tham dự phiên tòa, phiên họp. Phòng xử án có hàng rào ngăn cách giữa khu vực những người tiến hành tố tụng, người tham gia tố tụng với khu vực những người tham gia phiên tòa.
Phòng xử án bố trí lối đi riêng của hội đồng xét xử, lối đi của những người tiến hành tố tụng khác và những người tham gia tố tụng, người tham dự phiên tòa, phiên họp.
Vấn đề nan giải khác vẫn treo lơ lửng nhiều năm qua đó là cơ chế bảo vệ thẩm phán cho đến nay vẫn chưa được giải quyết.
Ai cũng hiểu rằng tình hình tội phạm diễn ra rất phức tạp, ngày càng gia tăng về số lượng và vụ án tính chất nguy hiểm mà thẩm phán phải thường xuyên phải đối mặt.
Đặc thù nghề nghiệp của thẩm phán là liên quan tới tính mạng, danh dự, nhân phẩm, quyền lợi của công dân, nên đối tượng bị thua kiện, bị xử phạt rất dễ mang tâm lý thù oán đối với thẩm phán.
Thực tế hàng chục năm qua, với rất nhiều vụ án được đưa ra xét xử cho thấy nhu cầu được bảo vệ thẩm phán là rất cấp bách và thiết thực.
Hầu hết các nước trên thế giới đều quy định bảo vệ thẩm phán và thân nhân của họ chặt chẽ.
Đơn cử Bộ luật dân sự Liên bang Nga có quy định về các tội phạm hoạt động tư pháp nói chung và xâm hại đời sống, sức khỏe, tài sản của thẩm phán nói riêng.
Điều 295 quy định, xâm hại tính mạng, giết người hoặc giết người không thành đối với thẩm phán, hội thẩm hoặc bất kỳ người nào liên quan đến hoạt động tư pháp.
Cũng như thân nhân của họ liên quan đến việc xem xét các vụ án, tài liệu tòa án hoặc hoạt động điều tra với mục đích cản trở hoạt động hợp pháp của người đó hoặc trả thù cho hoạt động đó.
Sẽ bị phạt tù có thời hạn từ 12 đến 20 năm, có thể có sự quản chế đến 2 năm hoặc tù trung thân hoặc tử hình. Theo điều.
296 thì hành vi đe dọa giết hoặc đe dọa gây thương tích, phá hoại hoặc làm hư hỏng tài sản liên quan đến thẩm phán.
Bồi thẩm đoàn hoặc người khác tham gia công tác xét xử cũng như thân nhân của họ có thể bị phạt tù đến 3 năm.
Các hành vi nêu trên có sử dụng bạo lực, không gây nguy hiểm tính mạng hoặc sức khỏe, có thể bị phạt tù 5 năm.
Theo điều 297 quy định về tội không tôn trọng tòa án, biểu hiện bằng.
Sự xúc phạm đến những người tham gia phiên tòa có thể bị xử phạt 80.000 rúp hoặc bằng tiền lương hoặc thu nhập của người khác.
Bị kết án trong thời gian tối đa là 6 tháng hoặc phạt lao động bắt buộc tối đa 480 giờ hoặc bị bắt giữ tối đa 4 tháng.
Hành vi vu khống chống lại thẩm phán, bồi thẩm đoàn, công tố viên, điều tra viên, người bảo vệ phiên tòa.
Có thể bị phạt 2 triệu rúp hoặc bằng tiền lương của người bị kết án đến 3 năm hoặc lao động bắt buộc 360 giờ.
Ở Việt Nam hiện nay, điều 391 Bộ luật.
Hình sự quy định tội gây dối trật tự phiên tòa, phiên họp quy định người nào tại phiên tòa, phiên họp mà thám mạ.
Xúc phạm nghiêm trọng danh dự, nhân phẩm của thẩm phán, hội thẩm, người có thẩm quyền tiến hành tố tụng khác.
Hoặc người tham gia phiên tòa, phiên họp hoặc có hành vi đập phá tài sản thì bị phạt tiền từ 100 triệu đồng.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 2 năm. Nếu hành vi dẫn tới phải dừng phiên tòa, phiên họp, hành hung thẩm phán.
Hội thẩm có thể bị phạt tù đến 3 năm. Trong khi đó, điều 318 về tội gây dối trật tự công cộng quy định.
Về mức phạt 3 năm đến 2 năm. Phạm tội thuộc một trong những trường hợp có tổ chức dùng vũ khí, hung khí.
Có hành vi phá phách, hành hung người can thiệp bảo vệ trật tự công cộng thì mức phạt tù có thể lên tới 7 năm.
Như vậy, gây dối tại phiên tòa cũng được xử lý tương tự như gây dối tại các nơi công cộng khác.
Thậm chí nhẹ hơn các hành vi xúc phạm, đe dọa, gây thương tích hoặc gây sát hại thẩm phán vì lý do công vụ của nạn nhân.
Chỉ bị truy tố, xét xử như tội phạm đối với các đối tượng khác, không có sự phân biệt đối với nạn nhân là thẩm phán.
Thân nhân thẩm phán, người tiến hành tố tụng. Nhà nước chưa quy định cụ thể về việc bảo vệ thẩm phán và gia đình của họ.
Khi có nguy cơ bị tấn công hay đe dọa tấn công. Trở lại các quy định của Liên bang Nga để bảo vệ tính mạng, sức khỏe.
Của thẩm phán cũng như bảo vệ tài sản của họ, các cơ quan an ninh có thể áp dụng các biện pháp an toàn như.
Bảo vệ cá nhân, bảo vệ nhà và tài sản, cung cấp vũ khí, các thiết bị đặc biệt để bảo hộ cá nhân và cảnh báo nguy hiểm.
Tạm thời di chuyển tới nơi an toàn, đảm bảo bí mật thông tin về người được bảo vệ, thay đổi công việc, thay đổi nơi làm việc cơ quan.
Hoặc nơi học tập, thay đổi nơi cư trú, thay đổi dữ liệu cá nhân, thay đổi diện mạo. Những biện pháp này được áp dụng.
Đối với cá nhân thẩm phán cũng như những thành viên trong gia đình của họ. Các thẩm phán ở Việt Nam hiện nay.
Cũng cần có một sự cơ chế bảo vệ cụ thể, thiết thực như vậy.